Việt Nam đã trở lại trạng thái bình thường mới nhờ làm tốt công tác phòng chống dịch.
Kinh tế cũng bắt đầu giai đoạn phục hồi nhưng vẫn còn yếu ớt.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng tăng trưởng năm 2020 của Việt Nam sẽ chỉ ở mức 2,7.
Đã gần hết tháng 7, tác động của Covid-19 gây ra đối với nền kinh tế Việt Nam vẫn còn hết sức nặng nề.
Trong 86% số doanh nghiệp bị ảnh hưởng do dịch, đã có gần 10.000 doanh nghiệp đã tạm ngừng kinh doanh và giải thể.
Người lao động bị giảm thu nhập, 30,8% người lao động bị ảnh hưởng về công việc.
Thực tế đó đòi hỏi cần có những thay đổi mạnh mẽ hơn từ chính sách hỗ trợ và bản thân doanh nghiệp để có thể tồn tại và phục hồi. Các doanh nghiệp Việt Nam thì đang đối mặt với cả một số những cái tác động thực sự là rất là lớn từ phía những ảnh hưởng của Covid liên quan đến cái chuỗi giá trị, liên quan đến việc suy giảm cái doanh thu, doanh số. Cho đến thời điểm này thì tôi nghĩ là một cái quan trọng mà doanh nghiệp Việt Nam cần có từ các cơ quan quản lý.
Nhà nước là sự hỗ trợ làm sao để các doanh nghiệp có thể chuyển đổi được những cái mô hình kinh doanh một cách hiệu quả nhất.
Ở đây cụ thể là mô hình kinh doanh liên quan đến ứng dụng công nghệ thông tin, kỹ thuật số.
Theo các chuyên gia kinh tế, với một quốc gia có mức tăng trưởng trung bình từ 6 đến 7% một năm thì khi tăng trưởng dưới 3% đã là suy thoái.
Ngân hàng Thế giới dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam 2020 chỉ đạt xấp xỉ 2,8.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF thậm chí dự đoán chỉ đạt 2,4.
Trong bối cảnh như vậy, bên cạnh các chính sách vĩ mô.
Định vị lại, điều chỉnh chiến lược, tái cấu trúc mô hình cạnh tranh và các giải pháp sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp hết sức quan trọng cả cho trước mắt và lâu dài.